Phát biểu chiều nay tại Ngày hội Đổi mới sáng tạo thủ đô, số hóa đầu tư ASEAN.
Và chung kết cuộc thi khởi nghiệp sáng tạo Vinacapital Ventures Viet Challenge.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội nêu rõ.
Khởi nghiệp sáng tạo là định hướng dài hạn của thủ đô.
Hoàn thiện hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo của thành phố, dẫn đầu cả nước vào năm 2025.
Bí thư Thành ủy Hà Nội kêu gọi thanh niên thủ đô hãy phát huy sức trẻ, trí tuệ.
Trở thành thế hệ trẻ sáng tạo để đóng góp nhiều hơn nữa vào sự phát triển bền vững của thủ đô.
Ngày hội đã quy tụ hơn 100 quỹ đầu tư mạo hiểm nổi tiếng khu vực.
Hơn 20 tập đoàn kinh tế hàng đầu Việt Nam, 10 hội sinh viên Việt Nam tại nước ngoài.
Trường đại học, học viện uy tín, 200 doanh nghiệp trẻ, hơn 780 startups tại ASEAN.
Đây cũng là dịp để giới thiệu hình ảnh của thủ đô như một điểm đầu tư hấp dẫn sau đại dịch COVID-19.